Thưa quý vị, dịch bệnh tác động đến mọi mặt đời sống người dân, ngay cả trong thời kỳ hậu Covid.
Hiểu được những khó khăn trên, nhà nước vẫn đang ban hành các chính sách hỗ trợ phù hợp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa có thông tin cập nhật về tình hình chi trả chế độ ốm đau cho người bệnh nhiễm COVID-19.
Đặc biệt khi mà số lượt người hưởng tăng đột biến trong tháng 4 năm 2022.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong tháng 4 năm 2024.
Toàn ngành đã giải quyết cho 805.706 lượt người hưởng chế độ ốm đau do bị mắc COVID-19.
Chiếm 92% tổng số lượt người được giải quyết hưởng chế độ ốm đau với số tiền hơn 957 tỷ đồng.
Số lượt người được giải quyết hưởng chế độ ốm đau trong tháng 4 năm 2022 tăng 200%.
Số tiền chi trả tăng gần 450% so với cùng kỳ 2022.
Mức hưởng bình quân một người bị ốm đau do mắc COVID-19 trong tháng 4.
Khoảng 1,2 triệu đồng, thời gian hưởng bình quân 7 ngày.
Lũy kế 4 tháng đầu năm 2022, toàn ngành giải quyết hưởng chế độ ốm đau 1.453.718 lượt người.
Do mắc COVID-19 với số tiền trên 1.900 tỷ.
Lý giải nguyên nhân gia tăng số lượt người hưởng chế độ ốm đau do mắc covid mười chín.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, việc giải quyết hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động.
Trong tháng 4 năm 2022, tăng 200% so với cùng kỳ năm trước.
Chủ yếu do số lượng người lao động đề nghị giải quyết chế độ mắc COVID-19 tăng.
Giữa tháng 2 năm 2022, tháng 3 năm 2022 là đỉnh dịch COVID-19 trên toàn quốc.
Đặc biệt các tỉnh phía Bắc.
Với số lượt người mắc COVID-19 tăng cao kỷ lục.
Nên số lượng người được giải quyết hưởng chế độ ốm đau do COVID-19 tháng 4 tăng vọt.
Cao hơn cả số lượng người được giải quyết trong quý I.
Mặt khác, do một số lượng lớn người lao động bị mắc covid mười chín điều trị tại nhà.
Chưa được cấp các hồ sơ giấy tờ làm căn cứ hưởng bảo hiểm xã hội.
theo đúng quy định luật bảo hiểm xã hội và thông tư số năm trăm sáu mươi hai nghìn mười bảy
TT bit.
Đến thời điểm tháng 4 năm 2022.
Ubnd và Sở Y tế các địa phương đã có hướng dẫn trạm y tế phường, xã.
Cấp giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội đối với các trường hợp này.
Hy vọng với những chính sách nhanh chóng, kịp thời, phù hợp trên.
Giúp người dân ổn định phần nào, khắc phục khó khăn giai đoạn hậu Covid-19.